Sở Giao thông Vận tải Hà Nội thông báo sẽ điều chỉnh tổ chức giao thông trên tuyến đường Xuân Thủy Cầu Giấy.
Đoạn từ ngã tư Xuân Thủy Phạm Hùng, Phạm Văn Đồng, ngã tư Mai Dịch đến ngã tư Cầu Giấy Trần Đăng Ninh từ ngày 20 tháng 7 này.
Cụ thể tại ngã tư Xuân Thủy Cầu Giấy Trần Thái Tông, Nguyễn Phong Sắc sẽ cấm toàn bộ các phương tiện rẽ trái từ Trần Thái Tông vào đường Xuân Thủy.
Các phương tiện từ Trần Thái Tông có nhu cầu rẽ trái đi Xuân Thủy sẽ điều chỉnh lộ trình theo hướng.
Rẽ phải vào đường Cầu Giấy rồi quay đầu tại ngã tư đường Cầu Giấy Trương Công Giai để đi Xuân Thủy.
Ngoài ra các phương tiện có thể đi thẳng sang đường Nguyễn Phong Sắc đến ngã ba Nguyễn Phong Sắc, Trần Đăng Ninh để quay đầu rồi rẽ phải đi Xuân Thủy.
Sở Giao thông Vận tải cũng cấm toàn bộ các phương tiện rẽ trái từ Nguyễn Phong Sắc vào đường Cầu Giấy.
Các phương tiện từ Nguyễn Phong Sắc có nhu cầu rẽ trái đi đường Cầu Giấy sẽ đi thẳng sang đường Trần Thái Tông.
Rồi quay đầu tại điểm mở đầu ngõ 45 Trần Thái Tông để rẽ phải đi đường Cầu Giấy.
Hoặc từ Nguyễn Phong Sắc rẽ phải đi vào đường Xuân Thủy, rồi quay đầu tại điểm mở trước cổng Học viện Báo chí và Tuyên truyền để đi thẳng sang đường Cầu Giấy.